Diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên thế giới, mới đây Australia đã phát hiện dấu vết của BA.2.
Biến thể phụ khác của Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn nhưng ít gây bệnh nặng hơn so với chủng ban đầu.
Cơ quan y tế Australia vào chiều qua xác nhận nước này đã phát hiện biến thể BA.2.121 trong nước ở bang Victoria.
Đây là lần đầu tiên dấu vết của biến thể phụ thuộc chủng Omicron được ghi nhận tại Australia.
Theo cơ quan y tế bang Victoria, với các thông tin cập nhật cho đến nay.
BA.2.121 có khả năng dễ lây lan hơn nhưng không gây bệnh nặng hơn so với biến thể tàng hình BA.2 của chủng Omicron.
Giới chức y tế địa phương cho biết, mẫu nước thải chứa virus được lấy từ khu vực đông nam của thủ phủ Melbourne.
Cơ quan y tế sẽ ưu tiên làm giải trình tự các mẫu xét nghiệm PCR của những người.
Mắc COVID-19 trong khu vực để xác định mức độ phổ biến của biến thể này trong cộng đồng.
Biến thể tàng hình BA2 của chủng Omicron hiện gây ra phần lớn các ca mắc COVID-19 tại Australia.
Ngoài ra, cơ quan y tế của nước này cũng từng phát hiện các biến thể phụ BA4 và BA5 trong mẫu nước thải.
Tại thành phố Melbourne vào đầu tháng này, tuy nhiên cho đến nay vẫn chưa có ca nhiễm nào được ghi nhận.
Đại dịch COVID-19 vẫn đang lây lan mạnh tại tất cả các bang và vùng lãnh thổ của Australia.
Với gần 40.000 ca mắc mới được thông báo trong ngày 30 tháng 4.
Trong đó, New South Wales là bang có số ca mắc nhiều nhất với 11.700 trường hợp.
Và Victoria đứng thứ hai với hơn 9.000 ca mắc mới trong 24 giờ qua.